Xin chào quý khán giả đang theo dõi tin tức dịch COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp, thì việc lắng nghe những tin tức mới nhất sẽ thực sự giúp quý vị bám sát thời cuộc, hiểu rõ hơn và công tác phòng chống dịch của Việt Nam cũng như địa.

Tỉnh Tiền Giang mà VOV đã thông tin, từ 19 h ngày 23 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 địa phương phối hợp với các ngành chức năng huyện Châu Thành tiến hành phong tỏa toàn bộ địa bàn xã này. Theo đó, có 2.048 hộ dân ở 3 trên 3 ấp của xã Bình Đức bị phong tỏa trong thời gian 7 ngày. Trước mắt trên địa bàn xã có 4 chốt kiểm soát dịch bệnh, trong đó có một chốt của huyện đặt trên tỉnh lộ 864 và 3 chốt tại 3 ấp.
Cùng ngày, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Tiền Giang ban hành quyết định 1579 công bố bổ sung cấp độ dịch tại xã Bình Đức là cấp độ 4, vùng đỏ.
Bà Nguyễn Thị Thu Hằng, Chủ tịch UBND xã Bình Đức cho biết.
Qua truy vết từ ổ dịch covid mười chín xuất phát từ công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tuyết Hương.
Và công ty hải sản Mekong tại ấp Tân Thuận B, xã Bình Đức, đến nay đã phát hiện hơn 80 F và trên 100 F1.
Tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, hầu hết các ấp đều có ca dương tính.
Các ngành chức năng của huyện Châu Thành đang tiến hành điều tra.
Làm rõ việc hai doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh không đúng quy định, làm phát sinh và lây lan dịch bệnh.
Trong ngày 23 tháng 10, toàn tỉnh xảy ra 156 ca dương tính, trong đó có 36 ca ngoài cộng đồng.
Huyện Châu Thành đang là điểm nóng của dịch COVID-19 tại tỉnh Tiền Giang.
Tiếp tục là một thông tin đáng chú ý, dịch tại tp hcm cấp độ 2, dân về miền Tây di chuyển cách ly thế nào?
Tp hcm dự kiến sẽ công bố dịch ở cấp độ 2 nếu đối chiếu theo quy định của các tỉnh thành miền Tây.
Thì người về từ vùng dịch cấp độ 2 sẽ di chuyển cách ly thế nào?
Đến chiều ngày 22 tháng 10, 13 tỉnh thành của miền Tây đã công bố cấp đổi dịch.
Trong đó duy nhất thành phố Cần.
Thơ ở cấp độ 1, các địa phương còn lại đều ở cấp độ
Hiện một số tỉnh thành có tuyến quốc lộ 1 chạy qua.
Như Long An, thành phố Cần Thơ, Hậu Giang đã tháo rỡ chốt kiểm soát dịch.
Đối với những tỉnh vẫn giữ chốt ở cửa ngõ.
Ubnd tỉnh giải thích là kiểm soát về mặt khai báo y tế.
Tiêm vaccine để có hướng dẫn và áp dụng biện pháp cách ly.
Hoặc tự theo dõi sức khỏe tại nhà đối với từng trường hợp.
Người dân thắc mắc từ tp hcm về các tỉnh thành miền Tây.
Sẽ di chuyển theo dõi sức khỏe cách ly như thế nào.
Theo Chủ tịch Tp hcm Phan Văn Mãi.
Thành phố sẽ công bố cấp đổi dịch vào ngày 25 tháng 10.
Còn theo Sở Y tế thành phố đánh giá.
Nguy cơ dịch trên địa bàn đang ở cấp độ 2, màu vàng.
Nếu dịch tp hcm cấp độ 2.
Thì đối chiếu với quy định các tỉnh miền Tây như sau.
Thành phố Cần Thơ quy định đối với việc kiểm soát người đến.
Về từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Người dân phải cung cấp thông tin trung thực.
Theo yêu cầu của lực lượng chức năng.
Tại điểm hỗ trợ khai báo y tế của thành phố.
Người dân phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày và luôn thực hiện 5K.
Người đến Cần Thơ phải khai báo y tế.
Cam kết thực hiện biện pháp tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Bạc Liêu quy định.
Người về từ khu vực nguy cơ trung bình cấp 2.
Người chưa tiêm vaccine phải cách ly 7 ngày.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Việc cách ly được thực hiện tập trung hoặc tại nhà.
Nơi lưu trú nếu đảm bảo điều kiện.
Người chưa tiêm vaccine thì ưu tiên cách ly tập trung.
Đối với người không thể tự chăm sóc.
Người từ 60 tuổi trở lên, có bệnh nền, thai phụ.
Người dưới 18 tuổi được cho cách ly tại nhà.
Tất cả trường hợp còn lại không phải cách ly y tế.
Và đi lại không hạn chế.
Điểm đáng lưu ý là người dân trở về.
Từ khu vực chưa công bố cấp độ dịch.
Hoặc chưa xác định cấp đổi dịch có nhu cầu vào Bạc Liêu.
Được đến từ khu vực nguy cơ cao cấp ba.
Bến Tre, người về từ vùng cấp độ 1, cấp độ 2 được đi lại.
Đồng Tháp, người dân từ ngoài tỉnh về lưu trú.
Đối với người từ vùng dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Đến hoặc đi qua vùng dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Khi di chuyển đi lại phải đảm bảo 5K.
Không tập trung quá số lượng người tương ứng với cấp độ dịch.
Khai báo y tế, quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch.
Cà Mau, người đến từ khu vực nguy cơ thấp cấp 1.
Khu vực nguy cơ trung bình.
Cấp 2 thì được cho vào tỉnh, không thực hiện cách ly.
Vĩnh Long, người về Vĩnh Long từ vùng cấp độ 1, cấp độ 2.
Người tiêm đủ liều vaccine, liều cuối ít nhất 14 ngày.
Hoặc đã khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Được khuyến cáo có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Khai báo y tế, quét mã QR tại chốt kiểm dịch.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như là ho, sốt, khó thở.
Đau rát thì khai báo cho cơ quan y tế theo dõi.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Khuyến cáo có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Khai báo tại chốt, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày, xét nghiệm sàng lọc theo kế hoạch của cơ quan y tế.
An Giang quy định người đến về từ địa phương có mức độ dịch.
Ở cấp độ 1, cấp độ 2 được đi lại bình thường.
Chủ tịch ubnd tỉnh Trà Vinh quy định từ giờ ngày 23 tháng 10.
Người dân trên địa bàn tỉnh được lưu thông đi lại bình thường.
Tại các chốt kiểm tra y tế cửa ngõ ra vào tỉnh.
Không phải xin phép cơ quan chức năng về việc ra vào địa bàn tỉnh.
Trà Vinh quy định người về từ vùng 1, vùng 2 nếu đã tiêm đủ liều vaccine.
Mũi cuối tối thiểu 14 ngày hoặc khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày, xét nghiệm kháng nguyên vào ngày thứ nhất.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 14 ngày, thực hiện xét nghiệm hai lần.
Sóc Trăng, người từ ngoài vào địa bàn tỉnh nếu có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Mũi hai đã tiêm ít nhất 14 ngày hoặc khỏi covid mười chín không quá 6 tháng và đến từ vùng không có dịch.
Nếu đến từ vùng có dịch phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Thì không phải cách ly, khi di chuyển trong nội tỉnh phải tuân thủ theo quy định của ngành chức năng.
Các trường hợp còn lại khi vào tỉnh Sóc Trăng phải cách ly tập trung hoặc tại nhà theo quy định.
Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định theo quy định của Bộ Y tế.
Hậu Giang, người từ vùng đã công bố cấp độ dịch cấp 1, cấp 2 khi vào tỉnh không phải cách ly tập trung.
Theo đó, người về từ vùng cấp độ dịch 1, 2 sẽ hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Sở Y tế Hậu Giang khuyến cáo người dân về tỉnh phải khai báo y tế trung thực.
Chịu trách nhiệm về nội dung khai báo, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định của địa phương.
Tiền Giang, người đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa và trường hợp nghi ngờ.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch cấp độ ba.
Phải có kết quả test nhanh âm tính còn giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm pcr còn giá trị trong 72 giờ.
Người về từ địa bàn có dịch cấp độ 1, cấp độ 2 thì không yêu cầu xét nghiệm.
Tỉnh Tiền Giang cho rằng trường hợp không chứng minh được mình đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì phải có kết quả test nhanh âm tính còn giá trị trong 48 giờ.
Hoặc xét nghiệm pcr còn giá trị trong 72 giờ từ khi lấy mẫu.
Kiểm soát người đến về Tiền Giang, người từ địa bàn có dịch như nói trên về Tiền Giang.
Thì thực hiện cách ly, xét nghiệm, giám sát cụ thể.
Người tiêm đủ hai liều vaccine, liều cuối đã qua 14 ngày hoặc khỏi covid mười chín.
Có giấy xác nhận không quá 6 tháng, phải thực hiện cách ly, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Người tiêm một mũi vaccine thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Nếu xét thấy cách ly tại nhà không đảm bảo điều kiện, yêu cầu cách ly và công tác phòng chống dịch.
Thì cách ly tập trung xét nghiệm hai lần, sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tập trung 14 ngày, thực hiện xét nghiệm 4 lần.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 14 ngày.
Ubnd tỉnh Tiền Giang quy định toàn bộ chi phí cách ly tập trung và chi phí xét nghiệm.
Đối với cách ly tại nhà do cá nhân tự chi trả.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất.
Các bạn. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.